Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý cảng cá theo yêu cầu của luật thủy sản và khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Về chống khai thác bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định, sáng nay tại thành phố Nha Trang, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị về công tác quản lý cảng cá, khu vực neo đậu tránh chú bão cho tàu cá và bảo đảm an toàn cho người.
Và tàu cá hoạt động thủy sản.
Các vấn đề liên quan đến bất cập hạn chế trong công tác quản lý quy hoạch cảng cá, khu neo đậu tránh chú bão.
Đã được các đại biểu đề cập tại hội nghị.
Bên cạnh đó là các vấn đề về an toàn cho người và tàu cá hoạt động thủy sản, công tác phòng chống cháy nổ tại cảng cá.
Ngoài ra, nhiều đề xuất kiến nghị đã được đưa ra như bổ sung các quy định về quản lý an toàn cho tàu cá.
Khẩn trương bố trí vốn cho xây dựng và nâng cấp các cảng cá, khu neo đậu, thực hiện các biện pháp hỗ trợ ngư dân.
Nhằm sớm tháo gỡ cảnh báo thẻ vàng của EC.